Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Văn Tuấn, 64 tuổi, trú thành phố Vũng Tàu, nguyên trưởng phòng tiếp công dân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa Nhân dân thành phố Vũng Tàu đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa Nhân dân thành phố Vũng Tàu, ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này và những người đang làm việc tại Tòa Nhân dân thành phố Vũng Tàu, cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn, đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về thì ông Tuấn.
Chạy theo xúc phạm và lao đến dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục, bà Ngọc đã quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết, năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 4 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
được biết năm hai nghìn mười hai ông tuấn đã bị tòa nhân dân tp vũng tàu xử phạt bốn năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm